Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, Luật Cảnh sát cơ động đã được thông qua với tỷ lệ phiếu tán thành cao.
Điều này không chỉ có ý nghĩa hoàn thiện cơ sở pháp lý cho hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động.
Mà còn có ý nghĩa to lớn, đánh dấu bước chuyển mình mới của lực lượng này.
Góp phần tích cực hơn trong sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và bắt đầu kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, Luật Cảnh sát cơ động chính thức có hiệu lực thi hành với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Và khách mời của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay là Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an sẽ có những chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Luật Cảnh sát cơ động được thông qua có 5 chương, 33 điều, quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức và hoạt động của cảnh sát cơ động.
Điều kiện bảo đảm và chế độ, chính sách đối với cảnh sát cơ động, trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Theo đó, luật quy định vị trí của cảnh sát cơ động.
Là lực lượng vũ trang thuộc Công an Nhân dân với chức năng là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và được quy định cụ thể về nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức, hoạt động trong luật.
Đây chính là đặc thù và sự khác biệt của cảnh sát cơ động so với các lực lượng khác trong công an nhân dân.
Luật Cảnh sát cơ động đã chia lại cảnh sát cơ động có 9 nhiệm vụ và 7 quyền hạn riêng biệt.
Trong đó, bổ sung các quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, các hành vi bị nghiêm cấm.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa đồng chí, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 thì Luật Cảnh sát cơ động đã chính thức có hiệu lực.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết luật cảnh sát cơ động có ý nghĩa như thế nào đối với công tác xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động ạ?
Luật Cảnh sát cơ động có hiệu lực ấy.
Là một cái sự kiện rất quan trọng, có ý nghĩa là to lớn đối với việc xây dựng và phát triển của lực lượng cảnh sát cơ động.
Như các đồng chí biết là trong cái nội dung của luật ấy.
Thì quy định rất là rõ về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Và một điểm rất quan trọng nữa là quy định về trách nhiệm của các bộ ngành.
Rồi Ủy ban nhân dân các địa phương về việc xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động trong sạch vững mạnh.
Thì đây là hai cái nội dung rất có ý nghĩa.
cái thứ nhất là các đồng chí biết
Là cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung.
Là cái lực lượng nòng cốt áp dụng biện pháp vũ trang.
Cho nên trong quá trình triển khai thực hiện cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Thì có rất nhiều cái vụ việc mà khả năng dẫn đến vi phạm.
Động chạm đến cái quyền con người.
Ví dụ như là chống biểu tình, gây rối, chống bạo loạn, vân vân.
Thì khi mà sử dụng các cái vũ khí, trang thiết bị, phương tiện đặc trùng của cảnh sát cơ động.
Thì cũng dễ dẫn đến là động chạm đến cái quyền con người.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì quyền con người chỉ được hạn chế khi mà quy định ở trong các cái điều luật cụ thể.
Cho nên là khi mà luật cảnh sát cơ động ra đời.
Mà quy định cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cảnh sát cơ động rất rõ ràng như vậy.
Thì khi anh em ra quân làm nhiệm vụ.
Thì có cái căn cứ pháp lý để bảo vệ khi mà mình làm nhiệm vụ.
Và ý thứ hai là.
Như các đồng chí biết đấy.
Là quy định cái trách nhiệm của các bộ ngành.
Rồi Ủy ban nhân dân các địa phương là một cái ý nghĩa là huy động tổng lực cả hệ thống chính trị góp phần để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động trong sạch vững mạnh hiện đại.
Vì tới đây là xây dựng cảnh sát cơ động hiện đại thì có phải rất nhiều cái nhiệm vụ mà cần phải triển khai thực hiện.
Thì cái việc quy định trách nhiệm của các hệ thống chính trị vào cuộc để xây dựng cảnh sát cơ động là có.
thì chúng tôi hy vọng là với cái quy định của luật như vậy thì thời gian tới là cái việc mà xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động là có nghĩa rất là to lớn
Cái quy định của luật như vậy thì thời gian tới là cái việc mà xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới.
Rất là thuận tiện. So với pháp lệnh thì luật cảnh sát cơ động có những điểm gì mới nổi bật thưa đồng chí?
Các nội dung của luật cảnh sát cơ động thì trên cơ sở là kế thừa các cái nội dung của pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Thế và cũng có những một số cái điểm mới để làm sao phù hợp với tình hình thực tế.
Và những cái khó khăn vướng mắc bất cập mà trong thời gian thi hành pháp lệnh cảnh sát cơ động mà cảnh sát cơ động vướng phải thì có thể kể một vài cái điểm mới so với pháp lệnh.
Cái thứ nhất là về nhiệm vụ của cảnh sát cơ động.
Thì ngoài các cái nhiệm vụ mà đã quy định ở pháp lệnh cảnh sát cơ động trước đây thì luật cảnh sát cơ động có quy định thêm hai cái nhiệm vụ mới của lực lượng cảnh sát cơ động.
Cái thứ nhất là chủ trì phối hợp với các bộ ngành.
Để tổ chức.
Cái lực lượng chuyên trách phòng chống khủng bố của Công an Nhân dân và của các bộ ngành và của các địa phương mà có nhu cầu đào tạo để phục vụ cho cái cơ quan chuyên trách phòng chống khủng bố của bộ ngành địa phương mình.
Và cái điểm mới thứ hai là Bộ phân công giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động là tổ chức công tác huấn luyện đối với các đồng chí là tân sinh viên.
Trúng tuyển.
Vào các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân.
Và số chiến sĩ phục vụ có thời hạn trong công an nhân dân.
Trong phạm vi toàn quốc.
Để xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy.
Và đảm bảo thống nhất.
Đấy là về nhiệm vụ.
Thế còn về quyền hạn ấy, thì so với pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Thì luật cảnh sát cơ động cũng có bổ sung hai cái quyền hạn.
Rất là cơ bản cho cảnh sát cơ động.
Một là cảnh sát cơ động được vô hiệu hóa các thiết bị bay không người lái.
Có nguy cơ xâm phạm đến các mục tiêu do cảnh sát cơ động là vũ trang canh gác bảo vệ và một cái.
Quyền hạn thứ hai là cảnh sát cơ động được quyền mang theo vũ khí vào cảng hàng không và lên các.
Phương tiện máy bay dân dụng để thực hiện những nhiệm vụ phòng chống khủng bố hoặc là.
Tải hàng đặc biệt hoặc là áp giải những đối tượng hình sự đặc biệt nguy hiểm. Thì hai cái nhiệm vụ.
Hai cái quyền hạn mới của cảnh sát cơ động được luật hóa mới so với cái pháp lệnh cảnh sát cơ động trước đây. Và một cái.
Điểm nữa là Luật Cảnh sát cơ động cũng như tôi nói ban đầu đấy, quy định rất rõ về trách nhiệm của các bộ.
Các ngành rồi Ủy ban nhân dân các địa phương trong cái việc mà hỗ trợ đảm bảo điều kiện xây dựng.
Lực lượng cảnh sát cơ động vững mạnh, hiện đại. Vâng thưa đồng chí, vậy thì đến thời điểm hiện tại, luật cảnh
Sát cơ động đã được phổ biến quán triệt như thế nào ạ? Sau khi.
Thì chính phủ đã có một cái kế hoạch là để phổ biến, quán triệt và tuyên truyền luật cảnh sát.
Động đến toàn thể nhân dân. Thế thì Bộ Công an cũng đã có kế hoạch để triển khai cái nhiệm vụ mà.
Chính phủ giao thì cái nhiệm vụ mà phổ biến tuyên truyền quán triệt cái luật cảnh sát cơ động là cả.
Cái bước đi lâu dài. Và trước mắt thì trong quý 4 năm 2022 thì Bộ Công an đã giao cho Bộ Tư lệnh.
Cảnh sát cơ động chủ trì phối hợp với Cục Pháp chế Cải cách hành chính Tư pháp của Bộ Công an đã tổ.
Chức một cái hội nghị triển khai những cái nội dung cơ bản của luật cảnh sát cơ động trong lực lượng.
Công an Nhân dân. Thế còn bước sang đầu năm mới và cả năm 2023 thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ tham.
Mưu cho Đảng ủy Công Trương và lãnh đạo bộ ấy sẽ tổ chức các cái hội nghị triển khai luật ở tất cả các bộ ngành.
Rồi ở Ủy ban nhân dân các địa phương. Thế và chúng tôi cũng đã biên soạn các cái nội dung của cái việc.
Phổ biến quán triệt này và cấp phát cho công an các địa phương để chúng ta phối hợp tuyên truyền phổ biến.
Quán triệt trong năm 2023. Vâng, thưa đồng chí, đến thời điểm hiện tại thì luật cảnh sát cơ động đã.
Có hiệu lực. Vậy thì đồng chí có thể cho biết để luật cảnh sát cơ động đi vào cuộc sống cũng như là thực.
Hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có những giải pháp cũng như.
Là những kế hoạch cụ thể như thế nào ạ? Khi luật có hiệu lực thì các quy định trong luật cảnh sát.
Động, rồi là các quy định trong cái đề án về hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025.
Và tầm nhìn đến năm 2030 mà Thủ tướng Chính phủ phê duyệt từ tháng 3 năm 2021 với lại cái nội dung.
Mà nghị quyết 12 giao cho Bộ Công an và Bộ Công an giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thực hiện đấy. Thì.
Về giải pháp và nhiệm vụ nó cơ bản trùng hợp với nhau. Đấy thì.
Điểm chung là gì? Là xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động là cách mạng chính quy tinh nhuệ và hiện.
Đại để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thì để thực hiện được cái quan điểm chủ trương này thì.
Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương tập trung vào.
Một số cái nhóm giải pháp. Cái thứ nhất là phải hoàn thiện về thể chế. Tức là gì? Tức là phải hoàn thiện.
Về các cái căn cứ pháp lý để cho hoạt động và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Tức là các cái văn bản quy phạm pháp luật. Cái nhóm giải pháp thứ hai là đầu tư trang bị vũ khí.
Phương tiện, công cụ hỗ trợ và các thiết bị kỹ thuật đặc chủng hiện đại để cho phục vụ trong công tác huấn luyện.
Và sẵn sàng chiến đấu của cảnh sát cơ động. Và nhóm giải pháp thứ ba là đầu tư trang bị xây dựng hệ.
Thống doanh trại, thao trường, bãi tập hiện đại để phục vụ cho công tác huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu.
Và cái nhóm giải pháp thứ tư rất quan trọng.
Là hiện đại hóa nguồn nhân lực của cảnh sát cơ động. Thì nói đến nguồn nhân lực thì cô chỉ biết là.
Là con người. Thì như lúc nãy tôi nói là con người là nhân tố quyết định tất cả các cái thắng lợi.
Không của các cái nhiệm vụ cho nên cái nhóm đề án thứ tư là hiện đại hóa nguồn nhân lực. Chúng tôi xin.
Cảm ơn những chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay.